nguồn cung ứng trong nước vẫn dồi dào do đó cần tránh tái đàn dẫn đến nguồn cung quá lớn làm ra bán giảm sâu hơn nữa
Đến cuối năm, giá thịt gà vẫn duy trì ở mức thấp, nguồn cung ứng trong nước vẫn dồi dào, do đó cần tránh tái đàn dẫn đến nguồn cung quá lớn, làm giá bán giảm sâu hơn nữa. Ngày 21 tháng 10 năm 2019, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 3162 QĐ-BTC về kết quả rà soát cuối kỳ.
Việc áp dụng thuế chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép không dỉ cán cuộn có xuất xứ từ Trung Quốc.
Malaysia, Indonesia và vùng lãnh thổ Đài Loan.
Trong thời hạn 30 ngày.
Bộ Công Thương sẽ tiếp nhận hồ sơ, đề nghị miễn trừ việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Đối với một số sản phẩm thép không dỉ cán nguội nhập khẩu vào Việt Nam từ Trung Quốc.
Malaysia, Indonesia và vùng lãnh thổ Đài Loan.
Các doanh nghiệp có thể nộp hồ sơ đề nghị miễn trừ theo các quy định tại thông tư 06.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình vừa trúng thầu và tổ chức lễ khởi công dự án Sun Bay Le Maison.
Dự án Soan City tại đảo Đại Phước, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được công ty cổ phần Vina Đại Phước.
Giao nhà thầu chính dự án Swan Bay La Mai Sơn phân khu 4 phần kết cấu.
Hoàn thiện 297 căn biệt thự trên tổng số 546 căn, tổng giá trị gói thầu hơn 736 tỷ đồng.
Ngoài ra, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cũng vừa khởi công dự án khách sạn và resort.
Limencap Vũng Tàu của tập đoàn City Group làm chủ đầu tư.
trong khuôn khổ kỳ họp quốc hội chiều hai mươi tám tháng mười
Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật xuất cảnh.
Luật nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng việc thu thêm phí chia tay từ 3 đến 5 đô la Mỹ là không có cơ sở.
Không phù hợp với quy định của luật phí và lệ phí.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, khi làm thủ tục cấp giấy tờ xuất nhập cảnh và thủ tục xuất cảnh.
Công dân đã phải trả lệ phí cho các thủ tục hành chính.
Việc thu thêm phí chia tay từ 3 đến 5 đô la Mỹ là không có cơ sở.
Không phù hợp với quy định của luật phí và lệ phí đã quy định năm 2015.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội còn đưa ra những quy định cụ thể.
Về những loại thông tin công dân phải khai khi xin cấp hộ chiếu.
Trong dự thảo sửa đổi Nghị định 167/2013, Bộ Công an bổ sung thêm rất nhiều hành vi vi phạm.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
điển hình hành vi có điện thoại đến số điện thoại khẩn cấp một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Hoặc đường dây nóng của các cơ quan tổ chức để quấy rối, đe dọa, xúc phạm.
Sẽ bị xử phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Đây là lần đầu tiên có quy định cụ thể về mức phạt đối với hành vi trên.
Bởi thực tế, tình trạng gọi điện thoại từ các đường dây khẩn cấp.
nhất là cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang diễn ra nhiều nơi nhiều lúc.
Hậu quả của việc làm này có thể dẫn tới nghẽn đường truyền.
Khiến các cuộc gọi điện thoại khẩn cấp thật từ người dân sẽ không đến nơi được.
Sau mỗi cuộc gọi giả, cán bộ phải tiến hành xác minh, tốn kém thời gian và công sức.
Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình trên Truyền hình Nhân dân, qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và trên trang web nhândântv vn chuyên mục Nhịp sống kinh tế.